Trung Quốc đã quyết định kháng cáo phán quyết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Liên quan đến mức thuế quan bổ sung mà Bắc Kinh đã áp đặt đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Trị giá hàng tỷ đô la Mỹ nhằm đáp trả các mức thuế quan của Washington đối với thép và nhôm của nước này.
Trước đó hôm 16 tháng 8, Ủy ban giải quyết tranh chấp của WTO đã kết luận.
Việc Trung Quốc áp thuế bổ sung đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Nhằm đáp trả Washington là vi phạm các quy định thương mại quốc tế.
Kết luận cũng nêu rõ biện pháp áp thuế bổ sung của Trung Quốc là không phù hợp.
Với các điều khoản trong hiệp định chung về thuế quan và thương mại.
Đồng thời đưa ra khuyến nghị Bắc Kinh xử lý tranh chấp theo hướng phù hợp.